Cảm ơn quý vị và các bạn đã đồng hành với chúng tôi mỗi chiều để cập nhật những tin tức mới nhất.
Và ngay bây giờ biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin nổi bật về an ninh trật tự trong 24 giờ qua.
Thưa quý vị, mở đầu là thông tin đến từ Nghệ An.
Công an huyện Diễn Châu vừa phá chuyên án đánh bạc sử dụng công nghệ cao.
Bước đầu chứng minh số tiền giao dịch ban đầu là hơn 90 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây này là một đối tượng nữ giới 50 tuổi.
Đối tượng là Đào Thị Hương, trú tại xã Diễn Thành, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Từ đầu năm 2002, Hương đã hình thành một đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề.
Đường dây này gồm ba cấp đại lý, hoạt động có tổ chức và mang tính chuyên nghiệp.
Hàng ngày, các đại lý nhận tin nhắn đánh bạc của người chơi rồi tổng hợp chuyển thông tin qua tin nhắn điện thoại và Zalo cho Hương.
Sau khi có kết quả sổ số miền Bắc, Hương sẽ tính toán tiền thắng thua cho các đại lý rồi thông báo qua tin nhắn điện thoại.
Sau khi hoàn thành giao dịch, các đối tượng đã lập tức xóa tin nhắn để tiêu hủy tài liệu chứng cứ.
Số tiền thắng thua sẽ được thanh toán vào sáng ngày hôm sau bằng hình thức chuyển khoản qua tài khoản ngân hàng.
Tôi nhận số lô số đề trong khoảng thời gian là từ 17 giờ đến.
18 giờ hàng ngày.
Tôi tổng hợp các số lô số đề lại và chuyển cho đại lý cấp trên bằng hình thức tin nhắn.
Các đối tượng trong đường dây đánh bạc thì thủ đoạn rất là tinh vi.
Các đối tượng là kết nối với nhau, thành lập một cái chuỗi hệ thống đại lý rất nhiều cấp.
Thống nhất nhau về phương thức thủ đoạn cũng như cách đối phó với quan chức năng.
Các đối tượng sử dụng điện thoại thông minh, rồi các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo, Viber để liên lạc đánh bạc.
Và sử dụng hình thức thanh toán.
Tính đến thời điểm đường dây này bị triệt xóa, số tiền giao dịch dùng để đánh bạc của các đối tượng là hơn 90 tỷ đồng.
Với lượng tiền mỗi ngày từ 800 triệu đồng cho đến 1 tỷ đồng.
Riêng trong ngày 3 tháng 4 năm 2022, các đối tượng đã sử dụng số tiền hơn 1,3 tỷ đồng để đánh bạc.

Là nhiều đối tượng trong chuyên án là có tiền án tiền sự về đánh bạc, sử dụng nhiều cái biện pháp để đối phó quan chức năng.
Chúng ngụy trang bằng nhiều cách để có kinh nghiệm để qua mặt cơ quan chức năng.
Cái khó khăn thứ hai là một số đối tượng là xây dựng tường rào kiên cố, đóng kiên cửa.
Một số đối tượng thì hoạt động lưu động.
Một số đối tượng thì thực hiện phạm tội nhiều địa điểm.
Gây khó khăn trong quá trình mà xác minh, theo dõi di biến động của đối tượng.
Cái khó khăn thứ ba là các đối tượng sử dụng nhiều số điện thoại và thường xuyên thay đổi điện thoại.
Rồi tạo cái tài khoản giả trên các tài khoản Zalo, Facebook, Viber để liên lạc.
Rồi là để ngụy trang cái lai lịch bản thân để đối phó quan chức năng.
Cái khó khăn thứ tư là các đối tượng sau khi đánh bạc hàng ngày.
Thì đều xóa các thông tin dữ liệu.
Rồi tiêu hủy các tài liệu liên quan.
Để triệt phá đường dây đánh bạc này, Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An đã huy động 60 cán bộ chiến sĩ.
Đồng loạt bắt và khám xét 11 đối tượng.
điều trú tài khoản
Tại huyện Diễn Châu, trong đó có 4 đối tượng là nữ giới.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 15 điện thoại di động, 100 triệu đồng tiền mặt, 5 thẻ ngân hàng.
Và nhiều tài liệu khác có liên quan đến hoạt động đánh bạc.
Hiện chuyên án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Ba anh em ruột rủ nhau đi đánh người gây thương tích vừa bị công an tỉnh Đắk Lắk điều tra và bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra vào ngày 8 tháng 4 tháng 8 năm 2020.
Em ruột của hai đối tượng trên là Đinh Xuân Tuẩn.
Có xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau với Nguyễn Thế Vinh và Phan Đức Anh ở cùng xã.
Sau khi được người dân xung quanh can ngăn, Vinh và anh đi về nhà, còn Tuẩn chạy về báo cho hai anh ruột là Đinh Xuân Thành.
Và Đinh Xuân Tuân về chuyện mình bị đánh.
Lúc sau thì ba anh em đã rủ nhau cầm theo một cờ đê 32 và một tuyếp sắt chạy đuổi theo đánh Vinh và Anh.
Trong lúc đánh hội đồng, Tuẩn đã dùng cờ lê đánh vào đầu và người làm anh Phan Đức Anh gục xuống đường bị thương tích 18%.
Sau khi bắt khẩn cấp Đinh Xuân Tuẩn.
Văn phòng Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã tiếp tục khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng Đinh Xuân Thành và Đinh Xuân Tuân.
Cũng về hành vi giết người.
Ba năm tù giam là bản án vừa được tuyên dành cho bị cáo Lê Thị Ánh Tuyết.
Trú tại huyện Kiên Lương của tỉnh Kiên Giang về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo cũng đồng thời bị buộc phải khắc phục lại toàn bộ số tiền mà bị cáo chiếm đoạt của các bị hại.
Theo cáo trạng.
Từ năm 2012 đến năm 2015.
Lê Thị Ánh Tuyết mở các dây hụi ngày và vận động nhiều người dân ở thị trấn Kiên Lương tham gia.
đến khoảng giữa năm hai nghìn mười năm
Do Tuyết nợ nần của nhiều người và cần tiền tiêu xài.
Nên Tuyết nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của các hụi viên bằng hình thức bán khống các phần hụi không có thật.
tổng cộng tuyết đã chiếm đoạt hơn tám trăm sáu mươi ba triệu đồng của các bị hại
tuyết đã chiếm đoạt hơn tám trăm sáu mươi ba triệu đồng của các bị hại

Các loại hình dịch vụ từng được cho là có nguy cơ lây nhiễm dịch COVID-19 cao.
Sẽ được phép hoạt động trở lại có điều kiện.
Đây là một trong những nội dung đáng chú ý được đưa ra.
Tại buổi họp báo về tình hình kinh tế xã hội quý 1 năm 2023.
Do Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức.
Nhằm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Thành phố Hà Nội sẽ cho phép các loại hình kinh doanh dịch vụ karaoke.
Trò chơi điện tử, internet hoạt động trở lại từ giờ ngày 8 tháng 4.
Các cơ sở này phải đảm bảo các điều kiện theo quy định.
Các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín theo hướng dẫn của cơ quan y tế.
Và các quy định liên quan.
Đồng thời khuyến cáo khách hàng không sử dụng dịch vụ khi có biểu hiện nghi ngờ bệnh.
Việc mở cửa trở lại các dịch vụ này được kỳ vọng sẽ góp phần thúc đẩy du lịch thủ đô.
Phục hồi để đạt được mục tiêu thu hút từ 9 đến 10 triệu lượt du khách trong năm hai nghìn hai mươi.
Thành phố Hà Nội cũng đã lên kế hoạch triển khai nhiều hoạt động.
Đặc biệt tận dụng cơ hội quảng bá từ sự kiện SEA Games 31 sẽ diễn ra vào tháng 5 tới đây.
Thưa quý vị, trong điều kiện bình thường mới, thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch bệnh, quyết tâm mở cửa toàn diện trường học.
Là vấn đề được đặt ra đối với cả hệ thống chính trị.
Đến nay thì hầu hết ở các địa phương.
Học sinh tất cả các cấp học từ mầm non đến đại học đã được đến trường.
Việc dạy và học đã dần đi vào ổn định, mang lại những hiệu quả tích cực.
Cho thấy sự đúng đắn của chủ trương nhất quán, quyết tâm mở cửa trường học.
Ghi nhận trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Trường mầm non Hoàng Cúc, quận Sơn Trà, một trong những trường mầm non đầu tiên của thành phố.
Mở cửa đón học sinh ngay khi được phép, tức là ngày 21 tháng 2.
Ngày đầu tiên thì các con đến trường rất là đông.
Đến ngày thứ hai, thứ ba sau đó thì các con giảm dần.
Thì thật sự là lúc đó nhà trường cái cảm xúc rất là khó, khó, khó.
Không thể nào.
Mà tả nổi và cứ lo lắng bồn chồn, nhưng mà mặc dù là lo lắng bồn chồn.
Nhưng mà vẫn thực hiện nhiệm vụ của nhà trường.
Nếu như đóng cửa hoặc là không có trẻ mình vẫn thực hiện nhiệm vụ.
Để sẵn sàng mở cửa trong bất cứ tình huống nào xảy ra.
Sau hơn một tháng, không chỉ tại trường mầm non Hoàng Cúc.
Mà đối với hầu hết các trường mầm non trên địa bàn.
Những lo lắng, bồn chồn của giáo viên đã được thế chỗ cho niềm vui.
Và sự lạc quan khi mà việc dạy học đã dần đi vào ổn định.
Tỷ lệ trẻ đến trường đạt hơn 70 đến 80%. Thì đây cũng là một tín hiệu vui cho nhà trường và cũng là cái sự mà quan tâm của phụ huynh để dần dần phụ huynh gửi con đến trường ngày càng tăng lên và đạt tỷ lệ 100%. Bên cạnh đó thì công tác phòng chống dịch của nhà trường vẫn thường.
Duy trì đón trả trẻ các con ở cổng trường. Đối với cấp tiểu học, cùng thời điểm đến trường với trẻ mầm non.
Đến nay, học sinh đi học đạt tỷ lệ gần 100%.
Việc dạy và học thuận lợi khi không còn triển khai việc dạy song song.
Hai hình thức trực tiếp và online như những ngày đầu.
Chất lượng dạy và học vì thế được tăng lên.
Học sinh đến trường ổn định, mình yên tâm và thật sự nói là mình cảm ơn.
Các lãnh đạo của ngành đã rất quả quyết và dũng cảm đưa ra một quyết định.
Mà thời đó có thể nói là cái người phản đối nhiều hơn người đồng thuận.
Nhưng mà vẫn quyết tâm làm và đến hôm nay cái kết quả đó.
Nó.
Minh chứng được rằng là cái quyết định đó là đúng đắn.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng cho biết.
Những ngày đầu khi mở cửa toàn diện các cấp học trên địa bàn.
Các trường gặp rất nhiều khó khăn khi số ca nhiễm là giáo viên và học sinh không ngừng gia tăng.
Thế nhưng với những kịch bản phòng dịch được xây dựng trước đó.
Các trường linh hoạt ứng phó.
Từ những thách thức ban đầu, đến nay khi Đà Nẵng đã qua đỉnh dịch.
Lộ trình đưa toàn bộ học sinh đến trường đạt kết quả khả quan, số ca nhiễm gần như rất thấp.
Mình có một cái trách nhiệm, có một cái tình yêu với lại học sinh, với lại các cơ sở giáo dục.
Ta thấy được họ khó như thế nào, khó khăn như thế nào trong quá trình người ta dạy trực tuyến và học trực tuyến.
Thì nếu ta cái nghĩ như vậy thì chúng ta mới nghĩ ra cái cách làm thế nào mà đưa đến cái sự tối ưu nhất.
Để cho học sinh tiếp xúc được với bạn bè, học sinh tiếp xúc với cô giáo, với thầy giáo.
Thì cái việc học nó mới.
Trở thành là bình thường và ở một cái trạng thái là tốt nhất.
Có thể thấy sự mạnh dạn kiên quyết đưa học sinh trở lại trường học của ngành giáo dục địa phương.
Không những tạo tâm thế thoải mái cho học sinh, thay đổi môi trường học tập.
Mà còn góp phần không nhỏ trong việc đảm bảo chất lượng dạy và học.
Tiếp theo là các thông tin đáng chú ý khác sẽ có trong nhịp sống 24 trên 7 ngay sau đây.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là những tin tức về an ninh trật tự.
Khoảng 12 giờ trưa ngày 7 tháng 4, tàu cảnh sát biển 6008 thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 3.
Đã kéo tàu cá NT 91205 TS cùng ba ngư dân về đến Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu an toàn.
Trước đó, lực lượng cảnh sát biển nhận được thông tin tàu cá số hiệu NT 91205 TS có ba thuyền viên.
Do ông Lê Đình Dũng, sinh năm 1981, quê Ninh Thuận làm thuyền trưởng, đang hoạt động đánh bắt thủy hải sản.
Thì tàu bị lưới quấn chân vịt nên mất khả năng cơ động, trôi giạt nhanh và có thể bị sóng đánh chìm.
Tại khu vực cách Nam Tây Nam đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận khoảng 32 hải lý.
Trước tình hình nguy cấp, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã điều động tàu cảnh sát biển.
6008 đang làm nhiệm vụ trực sẵn sàng chiến đấu và tìm kiếm cứu nạn trên khu vực biển Bình Thuận.
Khẩn trương cơ động đến vị trí tàu bị nạn.
Sau nhiều giờ tìm kiếm trong điều kiện thời tiết tại hiện trường xấu, độ cao sóng trên 3 mét.
Lực lượng cảnh sát biển đã tiếp cận tàu cá NT 91205 TS, triển khai các phương án cứu nạn.
Tiến hành làm dây lai kéo tàu cá về bờ.
Hiện các thuyền viên tàu cá NT 91205 TS sức khỏe tốt, tinh thần ổn định.
Ngày 7 tháng 4 năm 2022, Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự.
Đối với bị cáo Bùi Thị Kim Dung, sinh năm 1981, ngụ tại ấp Vĩnh Yên, xã Long Đức.
Thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng năm 2001, Dung đứng ra tổ chức đầu tháo hụi có giá trị từ 500.000 đồng.
Đến 5 triệu đồng tại địa phương để hưởng tiền hoa hồng.
Đến năm 2015 và 2016, bị can Dung thực hiện hành vi gian dối, tự ý lấy tên hụi viên tham gia.
Và hốt hụi để xây dựng nhà ở, nhà trọ cho thuê, dẫn đến nợ ngân hàng và các hụi viên khoảng 1,6 tỷ đồng.
Để có tiền mua đất trả tiền vay ngân hàng và tiêu xài cá nhân, bị can Dung tiếp tục mở nhiều dây hụi.
Mục đích để chiếm đoạt tiền của các hội viên.
Tháng 8 năm 2019, nhiều hụi viên kêu hốt, dù mất khả năng cân đối không có tiền giao hụi nên tuyên bố vỡ hụi.
Tại thời điểm vỡ hụi còn 41 dây hụi chưa kết thúc được mở trong thời gian từ tháng 5 năm 2017 đến tháng 7 năm 2018.
Trong 41 dây hụi chưa kết thúc, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã chứng minh được 28 dây hụi.
Bà Dung có hành vi gian dối bỏ thăm, hốt 191 phần, chiếm đoạt số tiền trên 6 tỷ đồng.
Sau khi vỡ hụi, bị can Dung đã trả lại cho các hụi viên gần 1,5 tỷ đồng và chiếm đoạt tổng số tiền gần 5 tỷ đồng của 171 hụi viên.
Căn cứ vào hành vi tính chất của vụ án, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh tuyên phạt bị cáo Bùi Thị Kim Dung 10 năm tù giam.
Đồng thời buộc Dung phải bồi thường số tiền đã chiếm đoạt còn lại cho các bị hại.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đào Quốc Trạng, sinh năm 2002, ngụ tại xã Vĩnh Phú Đông, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra làm rõ về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào khoảng tháng 7 năm 2021, Đào Quốc Trạng sử dụng mạng xã hội làm quen, nhắn tin và nảy sinh tình cảm.
Với một người phụ nữ sinh sống trên địa bàn huyện Hồng Dân.
Đầu tháng 1 năm 2022, Trạng hẹn gặp người phụ nữ này. Sau đó cả hai đến nhà nghỉ để quan hệ tình cảm và Đào Quốc Trạng sử dụng điện thoại chụp ảnh lại hình ảnh.
Sau đó đến giữa tháng 1 năm 2022, Trang gửi những hình ảnh này cho người phụ nữ và yêu cầu người phụ nữ đưa số tiền 30 triệu đồng.
Nếu không sẽ gửi ảnh cho người thân của người phụ nữ cũng như đăng tất cả lên mạng xã hội.
Lo sợ người phụ nữ đã hẹn gặp để đưa cho Trạng số tiền.
Tuy nhiên khi Trạng đang nhận tiền thì bị cảnh sát hình sự công an huyện Hồng Dân tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo pháp luật.
Sáng nay ngày 7 tháng 4, tại tuyến đường Quang Trung thuộc phường 8 quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra một vụ va chạm giữa hai xe máy khiến cho một nam thanh niên bị thương nặng được người dân đưa đi cấp cứu.
Vụ tai nạn đã khiến cho giao thông tại khu vực này trở nên khó khăn.
Vụ tai nạn xảy ra trước số nhà 926 đường Quang Trung, phường 8, theo hướng từ ngã 6 Gò Vấp đi quận 12.
Theo một số nhân chứng, hai xe máy này lưu thông cùng chiều.
Khi đến địa chỉ trên thì xảy ra va chạm làm cả hai người đi trên xe ngã xuống đường.
Hậu quả là một người đàn ông bị thương nhẹ, có thể tự đứng lên được.
Năm thanh niên còn lại bị nhiều vết thương chảy nhiều máu và nằm bất động trên đường.
Nạn nhân được người dân và người đi đường hỗ trợ đưa đi cấp cứu.
Tại hiện trường hai xe nằm cách nhau hơn 1 mét.
Cả hai xe này đều có vết trượt lê kéo dài hơn 10 mét.
Một trong hai xe bị vỡ phần đầu.
Vụ tai nạn khiến giao thông qua khu vực này gặp khó khăn.
Đến 9 giờ cùng ngày, cảnh sát giao thông quận Gò Vấp đã có mặt hoàn tất khám nghiệm hiện trường.
Và đưa hai xe về đội.
Giao thông được ổn định trở lại.
Thưa quý vị, từ lâu những vị trí giao lộ có mật độ giao thông dày đặc.
Kết hợp với sự lưu thông trộn dòng.
Nhiều loại phương tiện lớn nhỏ bị xem như điểm đen giao thông.
Bởi tai nạn và kẹt xe thường xuyên xảy ra.
Liên tục trong nhiều năm qua thì các điểm đen này luôn được các cấp lãnh đạo.
Ban ngành và người dân thành phố Hồ Chí Minh quan tâm.
Ghi nhận tại điểm đen Mỹ Thủy của thành phố Thủ Đức.
Đang được thành phố quyết tâm xóa bỏ trong năm nay.
Mặc dù vào khung giờ cao điểm lại có mưa lớn.
Thế nhưng điểm đen bậc nhất thành phố Hồ Chí Minh về tai nạn giao thông.
Và kẹt xe kéo dài hàng giờ tại vòng xoay Mỹ Thủy, thành phố Thủ Đức.
Đã không còn tái diễn.
Kể từ khi cơ sở hạ tầng giao thông gồm một tuyến hầm chui.
Hai tuyến mặt đất và cầu vượt hai chiều với bốn làn xe tại đây.
Được xây dựng và đưa vào vận hành đã phát huy hiệu quả.
Thêm vào đó là việc bố trí lực lượng cảnh sát giao thông tham gia phân luồng.
Điều tiết vào các cao điểm đã giúp các phương tiện lưu thông ổn định hơn.
Nếu như trong năm 2021, tại khu vực nút giao Mỹ Thủy.
Đã xảy ra 6 vụ tai nạn giao thông, làm chết một người, 5 người bị thương.
Trong số 6 vụ tai nạn giao thông thì có tới 5 vụ đều liên quan đến xe đầu kéo.
Còn lại một vụ do ô tô con gây ra.
Thì đến nay so với những năm trước, số vụ tai nạn đã giảm sâu trên cả ba tiêu chí.
đặc biệt trong quý i năm hai nghìn hai mươi hai tại đây

Xảy ra vụ tai nạn giao thông nào.
Nút giao Mỹ Thủy là một trong bốn điểm được Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Đưa vào diện theo dõi xóa điểm đen.
Với kết quả vừa đạt được, Ủy ban nhân dân thành phố và các sở ban ngành.
Quyết tâm đến cuối năm 2022 sẽ xóa hoàn toàn được điểm đen giao thông này.

Kế hoạch để chuyển hóa điểm đen, tập trung xử lý các cái lỗi là nguyên nhân.
Dẫn đến tai nạn giao thông như là vi phạm về tốc độ, rồi đi không đúng làn đường.
Sử dụng rượu bia, chất kích thích, chất ma túy. Đồng thời bố trí lực lượng cảnh sát giao thông 24/24.
Thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm tại các khu vực.
Các tuyến đường đã được xác định có điểm đen và tai nạn giao thông.
Tuyên truyền cho người dân tại các khu vực, cái khu vực mà có điểm đen để người dân biết.
Mà tham gia giao thông để phòng ngừa cái tình hình tai nạn giao thông.
Về cái giải pháp hạ tầng giao thông thì phòng cảnh sát giao thông cũng đã phối hợp.
Với các đơn vị quản lý hạ tầng giao thông thực hiện nhiều cái biện pháp như là.
Xây dựng các mô giảm tốc khi tới khu vực điểm đen để các phương tiện hạn chế tốc độ.
Cũng như là cảnh báo trước, rồi bổ sung các cái biển báo đoạn đường đen.
Cái điểm tai nạn giao thông để người tham gia giao thông chú ý quan sát.
Theo Sở Giao thông Vận tải tp hcm, tính đến thời điểm hiện tại.
Toàn thành phố còn 4 điểm đen, gồm nút giao Mỹ Thủy, thành phố Thủ Đức.
Cầu Nguyễn Tri Phương quận 5, vòng xoay An Sương quận 12.
Và nút giao đường dẫn cao tốc Bình Thuận Chợ Đệm, đường Võ Trần Chí, huyện Bình Chánh.
Nếu đảm bảo tốt trực tự an toàn giao thông tại các điểm đen trên.
Đến tháng 10 năm 2023, thành phố có thể hoàn tất kế hoạch xóa điểm đen tai nạn giao thông.
Đã tồn tại suốt nhiều năm qua.
Thưa quý vị, sau thời gian chống chọi với những tác động tiêu cực từ dịch bệnh Covid-19.
Cho đến hiện tại thì hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp.
Đã có chiều hướng tốt hơn nhưng chưa phải là hồi phục.
Hoàn toàn. Trong bối cảnh đó thì việc cùng lúc giá.

Giá nguyên liệu tăng và cộng thêm việc phải chịu thêm nhiều loại phí.
Đang là vật cản đến quá trình phục hồi của các doanh nghiệp trong thời gian tới.
Thời gian qua, các doanh nghiệp trong ngành thủy sản đau đầu với việc giá cước logistics tăng đột biến.
Nếu trong năm 2021, giá cước vận chuyển đã nhiều lần lập đỉnh.
Thì trong năm 2022 lại tiếp tục tăng lên, nhất là từ khi xung đột giữa Nga và Ukraine.
Làm tăng mạnh giá xăng dầu toàn cầu.
Hiện giá cước vận tải biển ở nhiều tuyến còn cao hơn mức đỉnh của năm ngoái.
Tuy nhiên, giá cước tăng không còn là nỗi lo duy nhất.
Cái khó hơn nữa là việc đặt container.
Mức độ khó tùy từng chuyến từng hãng, nhiều container hàng dù đã sản xuất xong gần 2 tháng mới xuất được.
Nên khi đặt được chỗ thì mừng hơn ký được đơn hàng mới.
Nó có hai vấn đề ở đây.
Một là vấn đề bút được chỗ để mà có thể xếp container lên tàu.
Và thứ hai nữa là bút công rỗng để mà có thể có gông để mà xếp hàng.
Thì cũng đều gặp những cái khó khăn.
Và điều này nó gây ảnh hưởng đến cái việc xuất khẩu của doanh nghiệp.
Thì chúng tôi nghĩ rằng tình hình của thị trường thì chúng ta cũng phải chia sẻ với hãng tàu.

Với cái việc mà hiện nay các hãng tàu đang có cái không chưa có những cái chính sách hỗ trợ kịp thời.
Thì rõ ràng cũng là một cái vấn đề mà cần phải có cái sự tham gia của các cơ quan hữu quan.
Để mà nắm lại cái tình hình cũng như là có những cái hỗ trợ để cho các hãng tàu có thể có được những cái tác động hỗ trợ tốt hơn cho cái việc xuất khẩu của mình.
Ngoài chi phí logistics tăng cao.
Trong mấy ngày qua, việc Tp hcm bắt đầu thu phí cảng biển cũng làm cho doanh nghiệp đau đầu.
Nhiều hiệp hội ngành hàng ở thành phố đề nghị lùi ngày thu phí hạ tầng cảng biển.
Vì doanh nghiệp chưa thực sự phục hồi sau giai đoạn khó khăn vì Covid.
19. Hiện nay nếu chúng ta áp dụng cái vấn đề này.
Thì kể cả về xuất nhập khẩu.
Với tất cả các loại một lúc.
Kể cả với kho ngoại quan nhập xuất.
Nếu mà áp dụng cái mức này.
Thì các doanh nghiệp đều bị tăng chi phí gấp đôi.
Đầu vào cũng nhập.
Nhập cũng phải.
Chịu trách nhiệm chi phí rồi xuất cũng thế.
Như vậy là phí chồng phí.
Cái thứ hai là tăng cái phí này lên nữa là tăng lại tăng gấp đôi nữa.
Nên là doanh nghiệp gặp rất khó khăn, rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt là trong cái giai đoạn mà chúng ta đang bị ảnh hưởng.
Bởi cái chiến cái Nga và Ukraine.
Thì xăng dầu chúng ta, xăng dầu đối với cán bộ công nhân viên cũng rất nhiều.
Và xăng màu vận chuyển rồi chi phí sản xuất cũng đã tăng.
Và đầu năm chúng tôi thì lại bị một số cái nguyên vật liệu.
Phải nhập từ Trung Quốc.
Cũng tăng. Đầu ra thì chúng ta chưa có tăng được.
Thế nhưng cho nên là cái cứ tăng dần như này thì doanh nghiệp lại rất khó khăn.
Theo các chuyên gia kinh tế, với việc nhiều loại phí tăng cùng lúc như hiện tại.
Khiến nhiều doanh nghiệp khi làm kế hoạch kinh doanh.
Không còn dám làm kế hoạch lâu dài.
Vì ngoài dịch bệnh vẫn còn tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Còn quá nhiều biến động khác khiến doanh nghiệp phải thận trọng trong từng bước đi của mình.
Từ ngày 1 tháng 5 năm 2022 đến hết năm 2024.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ chi khoảng 61 tỷ đồng để hỗ trợ cho trẻ em mồ côi.
Người có hoàn cảnh thật sự khó khăn vì Covid.
Đây là một trong những quyết sách quan trọng vừa được Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua.
Tại kỳ họp thứ 5, kỳ họp chuyên đề.
Cụ thể, đối với người cao tuổi đơn thân có hoàn cảnh khó khăn.
Đề xuất cấp thẻ bảo hiểm y tế miễn phí và mức hỗ trợ hàng tháng là 480.000 đồng một người một tháng.
Đối với người trong độ tuổi lao động từ 16 đến 60 tuổi thuộc hộ nghèo bị tai nạn lao động.
Tai nạn giao thông, tai nạn khác đã được cấp thẻ bảo hiểm y tế miễn phí theo diện hộ nghèo.
Nhưng chưa được hưởng trợ cấp bảo hiểm xã hội hoặc trợ cấp xã hội hàng tháng.
Trẻ em mồ côi có hoàn cảnh khó khăn cũng được đề xuất hỗ trợ hàng tháng 480.000 đồng một người.
Đề nghị hỗ trợ học phí cho trẻ em mầm non, học sinh phổ thông công lập, ngoài công lập.
Và học viên giáo dục thường xuyên bằng với mức học phí do Hội đồng Nhân dân tp hcm quy định.
Riêng trường hợp trẻ em đang học tại các trường tư thục thì mức hỗ trợ học phí bằng với học phí của trường công lập.
Trẻ em được cấp thẻ bảo hiểm y tế miễn phí, mức hỗ trợ hàng tháng từ 480.000 đồng.
Đến 1,2 triệu đồng một người một tháng tùy trường hợp.
Tại kỳ họp lần thứ 5 này, Hội đồng Nhân dân thành phố cũng đã thông qua 11 tờ trình về các vấn đề quan trọng khác.
Trong đó có các chính sách đặc thù việc củng cố, nâng cao năng lực trạm y tế phường, xã, thị trấn.
Chính sách hỗ trợ tình nguyện viên tham gia phòng chống dịch, cơ chế đặc thù dự án đầu tư xây dựng đường vành đai ba.